Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, 8 năm tù là hình phạt mà đối tượng Hoàng Quốc Gia phải chịu về tội mua bán trái phép chất ma túy. Phiên xét xử lưu động vừa được tổ chức tại thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang. Bị cáo Hoàng Quốc Gia trú tại xã Ngọc.
cũng liên quan đến tội phạm ma túy tám năm tù là hình phạt mà đối tượng hoàng quốc gia phải chịu về tội mua bán trái phép chất ma túy phiên xét xử lưu động vừa được tổ chức tại thành phố hà giang

Sau khi xảy ra sự việc, Trương đã bỏ trốn vào Bình Dương làm thuê sinh sống. Công an tỉnh Bình Dương đang làm thủ tục bàn giao Trần Minh Trương cho công an tỉnh Ninh Thuận xử lý.